Thưa quý vị, lực lượng công an huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông đã đấu tranh triệt phá một nhóm đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người dân.
Bằng thủ đoạn nhận làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, bắt giữ hai đối tượng gồm Bùi Văn Sơn sinh năm 2000 và Trần Thị Lành sinh năm 1987, đều trú ở xã Quảng Sơn, huyện Đắk Cờ Long.
Nhận thấy nhiều người dân có nhu cầu làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, Bùi Văn Sơn và Trần Thị Lành đã tiếp xúc và đưa thông tin.
Mình có quen biết rộng và biết đường dây có thể làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hay còn gọi là sổ đỏ với mức chi phí từ 20 đến 25 triệu đồng một hectare.
Khi người dân có nhu cầu làm sổ đỏ thì Sơn và Lành nhận trước số tiền từ 5 đến 10 triệu đồng một lô đất nền và 15 đến 20 triệu đồng một hectare đất rẫy.
Và tiến hành thuê những người làm việc ở các công ty đo đạc tư nhân tiến hành đo đạc để cho người dân tin tưởng giao tiền.
Tôi nói là bây giờ nếu mà cần làm sổ đỏ thì cung cấp các thông tin cá nhân, rồi sau đó thuê người đo đạc tới để đo cho người dân để người dân tin tưởng và giao tiền.
Tôi tự giới thiệu là tự nhận là có đường dây làm sổ là từ 25 đến 3 triệu đồng trên một hectare.
Sau đó khi người dân đồng ý thì tôi nhờ người về đo đạc rồi viết giấy nhận tiền làm sổ.
Qua cái đơn tố giác của người dân và qua công tác nắm tình hình thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Long đã xác lập kế hoạch đấu tranh với nhóm đối tượng này.
Thì qua quá trình đấu tranh thì đến ngày 26 tháng 5 2023 thì cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và khởi tố hai bị can đối với Bùi Văn Sơn và Trần Thị Lành.
Và đã bắt tạm giam hai đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Với thủ đoạn như trên, từ tháng 5 năm 2022 đến.
Đầu năm 2023, Bùi Văn Sơn, Trần Thị Lành đã lừa đảo nhận số tiền hơn 500 triệu đồng của hàng chục hộ dân trên địa bàn xã Quảng Sơn.
Bên cạnh đó, Bùi Văn Sơn còn sử dụng số điện thoại đăng ký tài khoản Zalo giả mạo là cán bộ chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Đắk Glong.
Lên mạng internet, tải hình ảnh sổ đỏ rồi nhờ một đối tượng quen biết trên mạng xã hội chỉnh sửa thông tin trên sổ đỏ.
Sau đó gửi cho người dân, khiến họ tin tưởng và giao thêm tiền.
với thủ đoạn như trên từ tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai đến đầu năm hai nghìn hai mươi ba bùi vân sơn trần thị lành đã lừa đảo nhận số tiền hơn năm trăm linh triệu đồng của hàng chục hội dân trên địa bàn xã quảng sơn
Thứ hai là không nghe tin theo những đối tượng cò mồi cũng như đối tượng lừa đảo.
Và thứ ba là nếu như bà con phát hiện những đối tượng mà như ở trên để lừa thì thông báo ngay cho cơ quan công an hoặc cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Để chúng tôi kịp thời ngăn chặn, không để đối tượng này tiếp tục lừa gạt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Glong đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Những ai từng là nạn nhân của các vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản như trên, đề nghị liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Glong để được giải quyết.